Đái tháo đường thai kỳ bị suy hô hấp, nhiễm khuẩn sơ sinh sớm. Với các sản phụ bị đái tháo đường thai kỳ sơ sinh, khi sinh ra sẽ đối mặt với các bệnh lý nguy hiểm như bệnh màng trong, suy tuần hoàn, viêm ruột hoại tử, xuất huyết não, rối loạn thân nhiệt, nhiễm trùng, hạ đường huyết. Đái tháo đường thai kỳ hay tiểu đường thai kỳ là tình trạng lượng đường trong máu cao ở một số phụ nữ trong thời gian mang bầu.
Bệnh thường phát hiện từ tuần thai từ 24 đến 28.
Rất hiếm khi đái tháo đường khi mang thai gây ra triệu chứng rõ rệt.
Bệnh chỉ được phát hiện trong những lần thăm khám định kỳ của thai phụ nếu có xuất hiện triệu chứng tiểu đường, bao gồm.
Tiểu nhiều lần trong ngày, mệt mỏi, mở mắt, khát nước liên tục, ngủ ngáy, tăng cân quá nhanh so với khuyến nghị.
Trong thời kỳ mang thai, nhau thai, cơ quan nuôi và cung cấp oxy cho em bé, tiết ra các hormone giúp thai nhi phát triển.
Một vài hormone trong số này khiến cơ thể thai phụ khó sản xuất hoặc sử dụng insulin hơn.
Để giữ lượng đường trong máu ổn định, tuyến tụy của thai phụ phải tạo ra nhiều insulin hơn, gấp 3 lần bình thường.
Trong trường hợp tuyến tụy không thể tạo ra đủ insulin, lượng đường trong máu thai phụ sẽ tăng lên, gây ra bệnh đái tháo đường thai kỳ.
Nguy cơ mắc đái tháo đường trong lúc mang bầu sẽ tăng lên nếu.
Thừa cân, béo phì trước khi mang thai, tăng cân rất nhanh trong thai kỳ, có người thân là cha mẹ, anh chị em mắc bệnh tiểu đường tuýp 2.
Có lượng đường trong máu cao nhưng chưa đủ để được chẩn đoán đái tháo đường.
Hiện tượng này được gọi là tiền tiểu đường.
Có tiền sử mắc bệnh ở lần thai trước, trên 35 tuổi, từng sinh một hoặc nhiều bé nặng hơn 4 kg.
Từng bị thai lưu, sinh con bị dị tật, sinh non, đã hoặc đang bị hội chứng buồng trứng đa nang.
Qua đó, bác sĩ khuyến cáo các mẹ cần kiểm tra định kỳ khi mang thai và kịp thời phát hiện để có chế độ điều trị phù hợp.